Vitamin C và carotenoid trong quả thanh long có thể tăng cường hệ thống miễn dịch và có thể trung hòa các gốc tự do, ngăn ngừa tác động có hại với cơ thể.
Thứ tư, quả thanh long giúp cải thiện vi khuẩn có lợi trong đường ruột.
Đường ruột là nơi sinh sống của hàng trăm loài vi khuẩn và chúng có ảnh hưởng đến sức khỏe của bạn.
Thanh long có chứa prebiotic, một loại chất xơ thúc đẩy sự phát triển của vi khuẩn lành mạnh trong đường ruột.
Nó có khả năng cải thiện sự cân bằng của các vi khuẩn có lợi trong đường ruột.
Thường xuyên tiêu thụ prebiotic có thể làm giảm nguy cơ nhiễm trùng đường tiêu hóa và tiêu chảy.
Điều này là do prebiotics thúc đẩy sự phát triển của vi khuẩn tốt mà nhiều nghiên cứu tin rằng có thể cạnh tranh với vi khuẩn xấu.
Đặc biệt, thanh long chủ yếu thúc đẩy sự phát triển của hai họ vi khuẩn lành mạnh là vi khuẩn axit lactic và vi khuẩn Bifidobacteria.
Tuy nhiên, nghiên cứu về hoạt tính prebiotic của thanh long hiện vẫn còn giới hạn.
Cần có thêm nhiều nghiên cứu để xác định tác dụng thực sự của nó đối với đường ruột của con người.
Thứ năm, thanh long có công dụng giảm nguy cơ mắc bệnh mãn tính.
Các nghiên cứu đã chứng minh chế độ ăn giàu chất chống oxy hóa giúp giảm nguy cơ mắc bệnh mãn tính như bệnh tim, ung thư, đái tháo đường và viêm khớp.
Chất chống oxy hóa hoạt động tốt khi được ăn tự nhiên trong thực phẩm.
Thanh long là loại thực phẩm tự nhiên có chứa các chất chống oxy hóa mạnh bao gồm vitamin C, beta carotene, lycopene và betalain.
Các nghiên cứu quan sát đã tìm thấy mối tương quan giữa lượng vitamin C và nguy cơ ung thư.
Những người được cung cấp lượng vitamin C hấp thụ cao hơn có tỷ lệ ung thư đầu và cổ thấp hơn.
Các nghiên cứu trong ống nghiệm cho thấy betalain có thể chống lại stress oxy hóa và có thể có khả năng ngăn ngừa các tế bào ung thư.
Beta carotene và lycopene là những sắc tố thực vật làm cho quả thanh long có màu sắc rực rỡ.
Chế độ ăn giàu carotenoid có liên quan đến việc giảm nguy cơ ung thư và bệnh tim.
Và sau đây là một số món ăn bài thuốc dược thiện phòng trị bệnh từ quả thanh long.
Dễ chế biến, sử dụng ăn rất ngon, phù hợp với nhiều lứa tuổi, theo lương y Phan Thị Thạnh.
Chữa táo bón kinh niên, thanh long 200 g, đu đủ chín 50 g, thêm support 50 g, chuối 50 g, cắt thành miếng cho vào ly thêm đường cát hoặc sữa cho tủ lạnh ăn ngày 1 đến 2 lần.
Chữa tiểu đường, thanh long 200 g, ổi chín 100 g, xay sinh tố hoặc ép nước uống ngày vài lần.
Chữa gan nhiễm mỡ, thừa cân béo phì, thanh long 200 g, dứa chín 100 g, làm sinh tố hoặc.
Chữa bệnh thống phong, gút. Thanh long 100 g, dưa leo 100 g cắt nhỏ, cho thêm đường cát ăn hoặc ép nước uống nhiều ngày.
Chữa tăng huyết áp, đau đầu chóng mặt do can hỏa vượng. Thanh long 200 g, dưa hấu chín 100 g cắt lát, dâu tây 50 g sắt lát, làm sinh tố hoặc ép nước uống ngày 1 đến 2 lần.
Chữa viêm đại tràng, rối loạn tiêu hóa. Thanh long 100 g thái thành miếng, sữa chua một hũ, cho vào ly trộn thêm ít đá ăn ngày vài lần.
Chữa ho khan viêm.
Quản. Hoa thanh long tươi 4 đến 5 cái tươi, nấu canh với thịt heo hoặc sắc uống.
Lưu ý, thanh long có vị chua tính mát nên người tỳ vị hư hàn, đang đi cầu phân lỏng, đầy bụng nên hạn chế dùng hoặc không nên dùng.
Theo Tiền Phong đưa tin, thời gian gần đây, sau khi Trung Quốc có động thái tạm ngưng nhập khẩu thanh long tại đồng bằng sông Cửu Long.
Mặt hàng này đã quay đầu giảm giá mạnh, chỉ còn 4 đến 5 nghìn đồng trên 1 kg, trong khi mức giá để nông dân hòa vốn phải từ 7 đến 8 nghìn đồng trên 1 kg.
có khoảng một năm hát áp
5 ha thanh long chuẩn bị thu hoạch. Anh Nguyễn Văn Mười, xã Thanh Bình, huyện Chợ Gạo, địa phương trồng nhiều thanh long nhất tỉnh Tiền Giang cho biết.
Hiện nay tại địa phương, thương lái đang thu mua với giá chỉ 4 đến 5.000 đồng trên 1 kg đối với thanh long loại 1, còn loại 2 chỉ có 500 đến 1.000 đồng trên 1 kg.
Theo anh Mười, năm nay giá phân thuốc tăng lên quá cao, chưa nói đến lãi, để có thể hòa vốn thì thanh long ít nhất phải bán được 7 đến 8 nghìn đồng trên 1 kg.
Khoảng hơn 10 ngày nữa là bán rồi, nghe nói Trung Quốc ngừng nhập khẩu một tháng.
Tình hình này là lỗ chắc rồi, nhưng tới kỳ phải bán thôi, chứ biết sao bây giờ, anh Mười thở dài.
Tiền Giang là Long An, là địa phương trồng thanh long hàng đầu ở đồng bằng sông Cửu Long.
Thông tin với phóng viên Tiền Phong, ông Nguyễn Quốc Trịnh, Chủ tịch Hiệp hội Thanh Long tỉnh Long An cho hay.
Giá thanh long đã giảm 50% từ 30.000 đồng trên kg xuống còn khoảng 15.000 đồng trên 1 kg đối với thanh long loại 1.
Còn giá sâu mua tại vườn khoảng 5 đến 7 nghìn đồng trên 1 kg.
Theo ông Thịnh, thanh long khi qua được Trung Quốc vẫn có.
Giá cao, nhưng do nước này hạn chế ở cửa khẩu nên hàng đi chậm.
Cộng với hàng trong nước còn tồn ở kho lạnh nên giá giảm.
Trước đó, theo tìm hiểu của phóng viên báo Tiền Phong.
Những ngày đầu xảy ra ách tắc tại cửa khẩu phía Bắc, giá thanh long tại đồng bằng sông Cửu Long.
Vẫn được các nhà kho thu mua khoảng 32.000 đồng trên 1 kg loại 1.
Loại 2 là 27.000 đồng trên kg và 22.000 đồng trên kg đối với loại 3.
Loại đạt cũng có giá từ 7 đến 8.000 đồng trên kg, cao hơn nhiều so với những tháng trước.
Do thị trường Trung Quốc đang thiếu hụt mặt hàng này rất lớn.
Do vậy, xe nào qua được là bán hết xe đó, lãi cũng gấp 2 đến 3 lần bình thường.
Nên dù đang tồn đọng ở các cửa khẩu, nhưng thương lái, doanh nghiệp vẫn tiếp tục đưa hàng lên.
Các tỉnh đã nhận được cảnh báo không đem hàng lên nữa, nhưng nông sản chín buộc phải đem lên.
Theo Cục Trồng trọt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thanh long là mặt hàng trái cây có sản lượng lớn nhất ở các tỉnh phía Nam.
Với hơn 1,3 triệu tấn năm 2021, trên tổng số 7,1 triệu tấn của toàn vùng.
Đây cũng là một trong 10 loại trái cây xuất khẩu hàng đầu của Việt Nam.
Cùng với xoài, chuối, mít, dừa, sầu riêng, chanh, dưa hấu, vải và chanh leo.
Báo cáo tổng kết năm 2021 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Sản lượng thanh long cả nước năm 2021 đạt gần 1,4 triệu tấn, tăng 0,8% so với cùng kỳ.
Mục tiêu năm 2022, loại quả này có diện tích 73.000 ha, sản lượng 1,55 triệu tấn.
Chiều ngày 29 tháng 12, ông Hồ Tiến Thiệu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Phía Trung Quốc đã có văn bản chính thức thông báo.
Từ ngày 20 đến 27 tháng 12, sau khi kiểm tra hàng hóa bảo quản lạnh nhập khẩu gồm quả thanh long và bao bì xét nghiệm.
Kết quả 3 lần dương tính, nên tạm dừng nhập khẩu thanh long từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến hết ngày 26 tháng 1 năm 2022.
Tính đến sáng ngày 29 tháng 12, ở tỉnh Lạng Sơn còn tồn 3.530 xe hàng.
Trong đó có 2.365 xe chở nông sản.
Trong đó có hơn 900 xe chở thanh long, khoảng 10.000 tấn quả.
Tỉnh Lạng Sơn đã nhanh chóng liên hệ với một số doanh nghiệp ở các tỉnh thành trong cả nước giúp tiêu thụ thanh long.
Ngay trong ngày 29 tháng 12, đã có một số doanh nhân, siêu thị ở Hà Nội liên hệ và mua hàng cho bà con.
Tuy nhiên, với số lượng 10.000 tấn, lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn đề nghị Bộ Công Thương, Bộ.